Tỷ lệ cán bộ trẻ, cán bộ nữ luôn được tăng cường.
Hiện nay, đã có 138 đồng chí được giới thiệu vào nguồn quy hoạch Thành ủy khóa 11.
Trong đó có 43 cán bộ nữ, chiếm tỷ lệ 31.
Cán bộ trẻ dưới 40 tuổi, chiếm tỷ lệ 15.
Để cụ thể hóa nghị quyết của Đảng, trong những năm qua.
Thành ủy đã triển khai các chương trình đào tạo nguồn như chương trình đào tạo thạc sĩ.
Tiến sĩ, cán bộ trẻ tuổi.
Cán bộ xuất thân từ công nhân, v v.
Từ cái ba chương trình này đó thì nhiều cán bộ trẻ của thành phố đã được đứng vào cái vị trí lãnh đạo.
Nói chung là được cấp ủy rất là tín nhiệm.
Nhiều cán bộ trẻ của thành phố hiện nay, ví dụ như là một số giám đốc sở hiện nay.
Cũng là cán bộ người của chương trình đào tạo thạc sĩ tiến sĩ.
Ví dụ như là giám đốc sở xây dựng, rồi giám đốc sở giao thông vận tải rồi.
Các chương trình này đã tạo được bước đột phá trong quy hoạch nguồn cán bộ trẻ hiện nay.
Cán bộ trẻ được quy hoạch, tuyệt đối trung thành với lý tưởng độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Có phẩm chất đạo đức, trình độ, năng lực chuyên môn đáp ứng yêu cầu chức danh và vị trí việc làm.
Nắm vững đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật nhà nước.
Có năng lực tổ chức thực hiện và giải quyết tốt các vấn đề thực tiễn.
Trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Liên đoàn Lao động thành phố cũng rất tự hào là.
Trong suốt những năm qua thì hàng năm chúng tôi đều.
Thực hiện rất là tốt cái việc bồi dưỡng, phát hiện, giáo dục, giác ngộ.
Giới thiệu đoàn viên ưu tú cho Đảng.
Và theo số liệu bình quân thì hàng năm chúng tôi giới thiệu khoảng hơn 3.000 đoàn viên, công đoàn viên ưu tú.
Để Đảng xem xét kết nạp.
Và đây là một cái lực lượng bổ sung có thể nói rằng là hết sức là tích cực và có chất lượng.
Trong những năm qua, số cán bộ trẻ được quy hoạch từ các chương trình là 995 người.
Trong đó 379 trường hợp được điều động về phường, xã, thị trấn.
Cán bộ đã luân chuyển về quận huyện, sở ngành.
Hai trường hợp được đề bạt, bổ nhiệm chức danh trưởng phòng, phó phòng các sở ngành, quận huyện.
Và cán bộ chủ chốt xã, phường, thị trấn.
Cán bộ tham gia cấp ủy quận huyện.
Bảy cán bộ giữ chức danh thuộc Ban Thường vụ Thành ủy quản lý.

Tiếp xúc.
Quan sát thì tôi thấy cái nguồn cán bộ trẻ của Thành phố Hồ Chí Minh rất là dồi dào, phong phú.
Phần lớn các em là đều được học hành đến nơi đến chốn về mặt chuyên môn.
Rồi về các cái kỹ năng khác, ví dụ như là tin học, ngoại ngữ và đặc biệt là đều trưởng thành từ cơ sở.
Đấy là một cái điều rất thuận lợi.
Các em dễ tiếp cận với khoa học kỹ thuật bây giờ, đặc biệt là cái nền.
Và đặc biệt hơn nữa là trong cái quy hoạch xây dựng đô thị thông minh.
Anh Lâm Đình Thắng, một đảng viên trẻ được trưởng thành từ phong trào sinh viên.
Nguyên Phó Chủ tịch Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam, Phó Bí thư Thường trực Thành đoàn.
Chủ tịch Hội sinh viên thành phố, hiện nay là đại biểu Quốc hội khóa 14, Phó Bí thư Quận ủy quận Bình Thạnh.
Tôi thấy rằng là tôi cần phải kế thừa cái sự năng động và sự sáng tạo của người cán bộ đã từng làm trong công tác Đoàn.
Tiếp tục là phát huy cái sự gần gũi, gắn bó với lại các cơ sở, đặc biệt là đối với người dân trên địa bàn.
Cái thứ hai nữa rằng là tôi mong muốn rằng là sẽ lấy cái lý tưởng của tổ chức đảng là phục vụ nhân dân.
Và vì sự phát triển của thành phố, của đất nước cũng như của quận Bình Thạnh là một trong những cái mục tiêu và lý tưởng, là lý tưởng của cuộc đời mình.
Anh Quang Hán Sương, đảng viên trẻ hiện nay là Phó Bí thư Đoàn trường Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã được đào tạo rất cơ bản để đưa vào dự nguồn cán bộ trẻ của thành phố.
Để góp phần trong cái sự đổi mới mạnh mẽ của thành phố.
Cũng như là sự đổi mới mạnh mẽ trong cái quản trị cũng như đào tạo nghiên cứu khoa học của Trường Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bản thân của em cũng phải cố gắng rất là nhiều trong cái việc học tập, nâng cao trình độ.
Chị Thái Thị Kim Thanh cũng là một đảng viên trẻ, tốt nghiệp thạc sĩ và cao cấp lý luận chính trị năm 2000.
Tốt nghiệp trường Đại học Luật thành phố, chị được Thành ủy đưa vào diện quy hoạch nguồn cán bộ trẻ.
Và đưa đi đào tạo chương trình 300 thạc sĩ, tiến sĩ.
Cán bộ văn phòng của Ủy ban Nhân dân quận 1. Năm 2010, chị được tăng cường về cơ sở.
Làm phó chủ tịch phường Bến Nghé, hiện nay là quận ủy viên, bí thư đảng ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân phường Bến Nghé, quận 1.
Anh Dương Hồng Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Bình Thạnh.
Tốt nghiệp Đại học Bách Khoa, thạc sĩ ngành quản lý xây dựng, cao cấp lý luận chính trị.
Anh là một cán bộ trẻ có sáng kiến xây dựng hệ thống phần mềm quản lý hành chính.
Trên điện thoại thông minh, Bình Thạnh trực tuyến với 9 chức năng.
Trên cơ sở tính năng đó thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục phát huy các nội dung để làm sao trong thời gian sắp tới.
Thì bổ sung thêm một số tính năng nữa để phục vụ cho người dân tốt hơn trong cái việc là tiếp cận các thủ tục hành chính.
Và tăng cường cái việc tiếp xúc, thông tin, tương tác giữa người dân với chính quyền.
Để thực hiện tốt cái nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn của quận.
Anh Lê Hoàng Nam, sinh năm 1900.
Tốt nghiệp Đại học Bách Khoa, khoa điện điện tử, thạc sĩ năng lượng.
Hiện nay là Phó Bí thư Đoàn Tổng công ty Điện lực thành phố.
Là một sinh viên tốt nghiệp từ trường Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì em được tuyển dụng vào Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh.
Và được sự hỗ trợ chăm lo của lãnh đạo tổng ty cũng như đảng ủy tổng ty.
Được tham gia các khóa học đào tạo thạc sĩ, đào tạo chuyên môn cũng như đào tạo ngoại ngữ.
Và được lãnh đạo rất là quan tâm trong các hoạt động công tác đoàn.
Và cũng được bố trí trong các danh sách quy hoạch cán bộ của tổng ty.
Thì bản thân em cảm thấy rất là vinh dự.
Anh Hoàng Anh, kỹ sư điện lạnh, nguyên là công nhân công ty chế biến thủy sản.
Thuộc Tổng công ty Thủy sản Việt Nam.
Hiện nay là Phó Bí thư Thường trực Đảng ủy phường 15, quận 10.
Anh là cán bộ trẻ được quy hoạch từ nguồn cán bộ lãnh đạo.
Quản lý xuất thân từ công nhân của thành ủy.
Các cô, các chú đối với trong hệ thống ban điều hành khu phố.
Cũng như các bác đảng viên lão thành cách mạng giúp tôi hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Cũng như là cùng với tập thể đảng ủy phường là trong năm nhiều năm liền.
Giữ vững cái danh hiệu là Đảng bộ trong sạch vững mạnh tiêu biểu nhiều năm liền.
Từ các chương trình đào tạo nguồn cán bộ trẻ của thành phố.
Đã đáp ứng kịp thời nhu cầu nguồn nhân lực cán bộ quản lý.
Bổ sung kịp thời cán bộ ở các địa phương.
Giúp thành phố tiếp tục đi đầu.
Trong công tác cải cách hành chính, nâng cao hiệu quả hiệu lực quản lý nhà nước.
Như chúng ta thấy rằng là thời gian vừa qua thì rất nhiều cái cơ chế chính sách của thành phố.
Dành cho các bạn trẻ những cái vườn ươm nhân tạo, những vườn ươm về sáng tạo trẻ.
Cho cái lực lượng thanh niên của thành phố và sinh viên của thành phố.
Và nhiều cái chính sách về học bổng thạc sĩ, tiến sĩ.
Cho những cái sinh viên của thành phố đạt những cái kết quả rất là xuất sắc.
Và đã có những cái cống hiến.
Những công dân trẻ của thành phố. Và tiếp nối như vậy thì cái cơ chế chính sách này.
Cũng sẽ tạo điều kiện cho sinh viên và các bạn trẻ có điều kiện đóng góp nhiều hơn.
Và đặc biệt là chúng ta đã phá bỏ cái rào cản về cái vấn đề hộ khẩu như trước đây.
Và tất cả các bạn thanh niên, các nhà sáng tạo trẻ ở trong nước cũng như là Việt kiều.
Có thể về nước để cống hiến vào sự phát triển chung của thành phố.
Có được đội ngũ này là cả.
Một quá trình chăm lo vun bồi, xây dựng và kỳ vọng trao giữ những trọng trách.
Để thử thách, rèn luyện, để họ phấn đấu trở thành những cán bộ lãnh đạo.
Quản lý của thành phố và đất nước.
Tất cả những cống hiến của những cán bộ trẻ hôm nay, đối với họ đó là tình yêu đối với Tổ quốc.
Lòng nhiệt huyết của tuổi trẻ luôn được tỏa sáng lung linh.
Đã góp phần khắc họa diện mạo của thanh niên thành phố mang tên Bác.
Yêu nước, khát vọng, đạo đức trách nhiệm, tri thức sáng tạo, năng động văn minh.
Là những bông hoa đẹp của vườn hoa thanh niên thành phố kính dâng lên người. Kính thưa quý vị, thực hiện lời dạy của Bác Hồ, đâu cần thanh niên có, việc gì khó có thanh niên. Đảng viên trẻ Nguyễn Tấn Hưng, nguyên bí
Thư đoàn Tổng công ty Điện lực, hiện nay là Chánh văn phòng Đảng ủy.
Trưởng ban quan hệ cộng đồng Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh.
Dù trên lĩnh vực công tác nào, anh cũng đều phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Được Đảng tin yêu và nhân dân yêu mến.
Vốn xuất thân trong một vùng quê giàu truyền thống cách mạng xã Đa Phước, huyện Bình Chánh.
Và tốt nghiệp khoa điện Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh.
Là một kỹ sư trẻ, được trưởng thành từ phong trào công nhân ở cơ sở.
Anh đã không ngừng phấn đấu học tập, trau dồi phẩm chất đạo đức.
Hiện nay, anh đã tốt nghiệp thạc sĩ điện và cử nhân chính trị. Tôi vào công tác ngành điện từ năm 2002 và năm 2008 thì được vinh dự đứng vào hàng ngũ của Đảng. Thì đây là một niềm vinh dự rất là lớn đối với bản thân. Nhưng qua đó mình cũng thấy được trách nhiệm của mình đối với tổ chức Đảng. Thì tôi đã không ngừng.
Trình độ về chuyên môn cũng như là lý luận chính trị để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao. Trong những năm qua, với cương vị là bí thư đoàn tổng công ty.
Anh đã phát động nhiều phong trào thi đua, công trình thanh niên như nguồn sáng an toàn. Ngành điện vì cộng đồng.
Văn minh tiết kiệm, tuyến hẻm có hệ thống điện an toàn, mỹ quan, tiết kiệm điện.
Tham gia chiến dịch tình nguyện kỳ nghỉ hồng vì cộng đồng, vì an sinh xã hội.
Anh trực tiếp cùng với các bạn đoàn viên thanh niên của tổng công ty.
Thực hiện cải tạo lại hệ thống điện cho một số hộ gia đình chính sách.
Gia đình mẹ Việt Nam anh hùng.
Hộ gia đình nghèo, đồng bào các dân tộc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh thành trong cả nước.
Hàng năm, anh đã tổ chức vận động trong đoàn viên.
Người lao động tổng công ty hàng trăm triệu đồng để tặng các phần quà.
Tặng nhà tình bạn, nhà đại đoàn kết, sửa chữa và cải tạo hệ thống điện.
Cho các địa phương khó khăn, vùng sâu, vùng xa.
Về việc tác phong như phong cách anh làm việc là một người thủ lĩnh đoàn.
Rất là tận tâm, nhiệt huyết với công việc.
Trong đó anh đã không bằng lòng với những kết quả hiện tại.
Mà luôn cố gắng tìm tòi sáng tạo để tìm ra được những hoạt động phong trào hiệu quả hơn.
Thiết thực hơn, lấy chuyên môn của các bạn đoàn viên thanh niên.
Để thực hiện phục vụ cho nhiệm vụ sản xuất kinh doanh.
Hiện nay, với cương vị là Chánh Văn phòng Đảng ủy, trưởng ban quan hệ cộng đồng.
Anh đã tham mưu cho Đảng ủy, ban lãnh đạo tổng công ty.
Triển khai thực hiện tốt chương trình hành động về nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của cấp ủy các cấp.
Chất lượng đội ngũ cán bộ, đảng viên, nâng cao hiệu quả hoạt động của các tổ chức đoàn thể.
Triển khai thực hiện tốt công tác tuyên truyền, vận động nhân dân.
Sử dụng điện an toàn, tiết kiệm, hiệu quả.
Đối với đồng chí Hưng là cán bộ trẻ.
Và hiện nay thì đồng chí cũng đang làm nghiên cứu sinh ở trường HUTECH.
Cũng như là đã qua lớp đào tạo lý luận cao cấp.
Và hiện nay cũng đang học cái lớp quản lý cán bộ cấp 2 của tập đoàn.
Và đây cũng là.
Một trong những cái đồng chí được quy hoạch cho cái giai đoạn mà hiện nay.
Cũng như là giai đoạn sắp tới.
Để mà có thể trưởng thành và tiếp tục cái sự nghiệp.
Vào cái hàng ngũ lãnh đạo tổng công ty trong những năm sắp tới.
Và tổng ty cũng kỳ vọng vào cái lực lượng trẻ.
Trong đó có cái đồng chí Hưng.
Với sự tâm huyết và ý chí vươn lên.
Anh Nguyễn Tấn Hưng đã góp phần tích cực.
Trong các phong trào thi đua để xây dựng thành phố Hồ Chí Minh.
Có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại và nghĩa tình.
Tất cả những việc làm đó của anh.
Đã thắp lên tình yêu đối với Tổ quốc.
Và lòng nhiệt huyết của tuổi trẻ trên thành phố mang tên Bác.
Thưa quý vị và các bạn.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép.
Tại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Quý vị và các bạn có những chia sẻ với chương trình.
Hoặc có những vấn đề cần được phản ánh.
Hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào tuần sau.